Thời tiết thuận lợi trong những ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 đã tạo điều kiện thuận lợi để khách tham quan di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn gia tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày Tết, Mỹ Sơn đón trên 1.200 lượt khách, chủ yếu là khách nước ngoài.
Theo thống kê, chỉ tính riêng trong 2 ngày Tết đã có gần 3.000 du khách, chủ yếu là khách nước ngoài đến tham quan di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Ban Quản lý Di sản và Du lịch Mỹ Sơn đã đổi mới và bổ sung nhiều gói dịch vụ và loại hình nghệ thuật hấp dẫn, đa dạng để phục vụ du khách.
Mặt khác, đội ngũ nhân viên, hướng dẫn viên và các nghệ nhân dân gian cũng đã dày công luyện tập để phục vụ du khách ngày càng mang tính chuyên nghiệp cao hơn nhằm phát huy tối đa lợi thế tiềm năng của di sản.
Tôi nghĩ đây là một nơi tuyệt đẹp để tham quan và nghiên cứu về văn hóa lịch sử lâu đời của người xưa sinh sống ở đây.
Đây thực sự là một nơi rất đẹp ở Việt Nam.
Kiến trúc của nó mang nét cổ kính.
Bạn biết đấy, tôi đến Việt Nam theo một chiến dịch trẻ và đây là một nơi tuyệt vời để mọi người có thể đến nghiên cứu về lịch sử.
Bảo tồn để phát triển bền vững, nâng cao chất lượng dịch vụ để góp phần nâng cao giá trị văn hóa, lịch sử của di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Đồng thời cải tiến và nâng cao chất lượng các loại hình dịch vụ và loại hình văn hóa nghệ thuật truyền thống là những điểm mạnh đang được Ban Quản lý Di sản và Du lịch Mỹ Sơn phát huy.
Để vừa gìn giữ vừa thu hút khách tham quan ngay từ những ngày đầu năm mới.
Đây cũng chính là định hướng bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa, lịch sử của di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn trong thời gian tới.